Mời quý vị và các bạn cùng đến với những hình ảnh thật đẹp được chúng tôi vừa ghi lại tại tỉnh Hải Dương.
Đó là những tổ thanh niên tình nguyện trực trên đường quốc lộ 5 để kịp thời sơ cứu nhanh tại những đoạn đường hay xảy ra tai nạn giao thông.
Đội thanh niên tình nguyện sơ cứu nhanh tai nạn giao thông khu vực xã Tân Trường có 10 thành viên là các đoàn viên thanh niên làm nghề xe ôm.
Họ thường cắm chốt tại các ngã ba, ngã tư đông người trên một đoạn quốc lộ 5.
Đồng thời liên kết thông tin với các hộ dân dọc tuyến đường để nắm bắt nhanh tình hình mỗi khi xảy ra tai nạn giao thông. Thì cái thời gian túc trực của anh em là vào những ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu, kể cả thứ bảy chủ nhật.
Ngoài việc được trang bị đồng phục, các dụng cụ, trang thiết bị y tế phục vụ sơ cấp cứu người bị tai nạn giao thông.
Đội còn được tập huấn, bồi dưỡng những kỹ năng sơ cấp cứu và tuyên truyền luật giao thông đường bộ, kiến thức sơ cấp cứu tại chỗ cho người bị thương.
Nếu nạn nhân chỉ bị thương tích nhẹ, nằm trong khả năng xử lý của đội.
Thì sẽ được đưa về trạm y tế sơ cứu. Trường hợp nặng hơn sẽ tiến hành sơ cứu tại chỗ và chuyển lên bệnh viện tuyến trên.